Toàn bộ vé máy bay và chi phí lưu trú trong quá trình cách ly đều được miễn phí.
Ba chuyến bay được bố trí lần lượt vào 10 giờ, 14 giờ và 18 giờ, đưa 609 công dân của thành phố Đà Nẵng đang sinh sống, học tập, làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh về quê.
Người dân phải xét nghiệm có kết quả âm tính với SARS CoV-2 trong vòng 24 giờ trước thời điểm lên máy bay.
Thành phố Đà Nẵng sẽ hỗ trợ miễn phí vé máy bay và chi phí lưu trú khách sạn trong quá trình cách ly.
Người dân chỉ đóng tiền ăn theo quy định cách ly tập trung là 80.000 đồng một người một ngày. Nói chung là trong thành phố Hồ Chí Minh là như riêng vợ chồng em là nói chung là thất nghiệp đã hai tháng nay thất nghiệp, nhưng mà nó tình hình kinh tế là nói chung là nhà trọ rồi là không có tiền đóng luôn. Nhưng mà
người dân phải xét nghiệm có kết quả âm tính với sars cov hai trong vòng hai mươi bốn h trước thời điểm lên bay bay
thành phố đà nẵng sẽ hỗ trợ miễn phí vé bay và chi phí lưu trú khách sạn trong quá trình cách ly
Tại 7 khách sạn trên địa bàn quận Ngũ Hành Sơn, quận Sơn Trà và quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục phối hợp với Hội đồng hương Đà Nẵng tại thành phố Hồ Chí Minh khảo sát nhu cầu, tiếp nhận đăng ký để hỗ trợ người dân về quê trong những đợt tiếp theo.